Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Phi Long, chú huyện Vĩnh Thuận và Đặng Văn Công, chú huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về tội giả mạo trong công tác, đồng thời khởi tố bị can cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lộc, trú tại thành phố Rạch Giá với cùng tội danh trên.
Theo kết quả điều tra, Đặng Phi Long là đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm Đăng kiểm 8601S, là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Nguyễn Văn Công là kỹ sư cơ khí, Nguyễn Văn Lộc làm nghề kinh doanh sửa chữa xe. Long đã móc nối với Công và Lộc để làm khống hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới rồi bán cho người có nhu cầu.
Tính từ tháng 12 năm 2021 đến ngày bị bắt, ba đối tượng đã làm khống 49 bộ hồ sơ.
Riêng Long đã nhận của 6 chủ phương tiện hơn 86 triệu đồng để bán hồ sơ thiết kế, bỏ qua các lỗi trong quá trình đăng kiểm.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đinh Ngọc Bình trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cuối năm 2021, Bình sử dụng giấy chứng.
Nhận quyền sử dụng đất không phải của mình, nói dối được chủ đất ủy quyền làm thủ tục chuyển nhượng mục đích sử dụng đất sang đất ở, đồng thời giao bán lô đất hơn 3.500 m2 tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê với giá 140 tỷ đồng.
Do tin tưởng, nạn nhân đã chuyển cho Bình 20 tỷ đồng để đặt cọc. Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Bình đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố còn tiếp nhận thêm hai đơn tố cáo khác, tố cáo Đinh Ngọc Bình chiếm đoạt 6 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị mất trộm chiếc xe ô tô trị giá khoảng 500 triệu đồng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với Công an huyện Gia Viễn tiến hành điều tra và nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án chỉ sau 4 giờ truy xét.
Với tinh thần chủ động từ sớm từ xa, phòng ngừa ngay từ cơ sở, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp để nhận diện các băng nhóm tội phạm mới. Cũng với.

Năm 2022 đến nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cùng các đơn vị liên quan tiến hành điều tra làm rõ phương thức thủ đoạn, hành vi phạm tội, bắt giữ các đối tượng phạm pháp, trong đó thì các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan công an đã xác định có 282 cá nhân bị các đối tượng lợi dụng lấy thông tin để lập 282 hợp đồng vay tiền giả với tổng số tiền chiếm đoạt trên 16,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với Trương Thị Lệ, trú tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.